Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc bắt giữ người trái pháp luật và hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Xảy ra vào ngày 31 tháng 10 năm 2021 tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can đối với Lê Anh Tuấn sinh năm 1981, ngụ tại tỉnh Quảng Bình.
Là phó giám đốc của một công ty tại Bình Thuận và Trương Đình Vinh sinh năm 1989, ngụ tại Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, sau khi tổ chức ăn nhậu và hát karaoke tại một quán karaoke tại thôn 1.
Xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong, Lê Anh Tuấn đã ngỏ ý với nữ nhân viên sinh năm 2006 để đi qua đêm.
Nhưng em này không đồng ý. Nhóm của Tuấn đã khống chế bắt em này lên xe ô tô và đưa đến một khách sạn.
Tại thị trấn Liên Hương để thực hiện hành vi hiếp dâm. Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tuy Phong.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận vào cuộc điều tra, làm việc với những người liên quan.
Trong vụ án này, Lê Anh Tuấn là đối tượng.
Đã trực tiếp hiếp dâm nữ nhân viên khi em mới 15 tuổi, còn Trương Đình Vinh là đồng phạm.
Có vai trò giúp sức cho Tuấn đạt được hành vi mong muốn. Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra có đầy đủ căn cứ.
Để khởi tố Lê Anh Tuấn và Trương Đình Vinh về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Còn hành vi bắt giữ người trái pháp luật thì cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục thu thập chứng cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng. Đây là vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
Trái với đạo đức xã hội, dư luận đặc biệt quan tâm. Lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong cùng các đơn vị nghiệp vụ phải khẩn trương điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng, kịp thời đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Tuyệt đối không để lọt tội phạm với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật nhằm răng đe phòng ngừa chung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ cho biết đã lập hồ sơ điều tra đối với.
Nguyễn Vũ Bảo, 45 tuổi, ở phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn và để làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 2 tháng 11, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Cảnh sát cơ động.
Bắt quả tang 18 người đánh bạc, chủ yếu là phụ nữ tại kho lúa bỏ hoang ở xã Thới Thạnh, huyện Thới Lai.
Tại hiện trường, cảnh sát tạm giữ gần 120 triệu đồng, trong đó tiền thu giữ trên người các đối tượng.
Là 111 triệu 700 ngàn đồng. Tiền thu giữ trên chiếu bạc là 6 triệu 500 ngàn đồng cùng một số tăng vật khác.
Như 20 bộ bài tay loại 52 lá, 16 bộ nguyên, 4 bộ đã qua sử dụng, hai chiếc chiếu cói dùng để làm chiếu bạc.
Tám xe mô tô các loại và 19 điện thoại di động.
Những người liên quan khai nhận sới bạc do Bảo đứng ra tổ chức, thu hút nhiều người đến tham gia.
Công an thành phố Cần Thơ đã tiến hành test nhanh Covid 19 cho các đối tượng, kết quả đều âm tính.
Vụ việc sẽ được công an thành phố tiếp tục điều tra làm rõ.